Thưa quý vị, một tin vui đối với ngành dược phẩm thế giới.
Khi một nhóm học sinh trung học Australia mới đây đã bào chế thành công một thành phần quan trọng.
Đóng vai trò tích cực để điều chế loại thuốc phòng ngừa bệnh sốt rét.
Thậm chí còn có thể điều trị HIV/AIDS.
Đáng chú ý, chi phí để sản xuất thành phần này chỉ có giá là 2.
Nhóm nghiên cứu gồm 6 học sinh trung học cùng thầy giáo dạy môn khoa học lớp 11 đến từ Sydney.
Dưới sự hướng dẫn và giám sát của Đại học Sydney và Hiệp hội Phòng chống sốt rét.
Nhóm đã sản xuất thành công thành phần chính của thuốc Daraprim.
Hiện Daraprim được sử dụng rộng rãi trong điều trị bệnh sốt rét, phòng ngừa nhiễm ký sinh trùng.
Cũng như các bệnh nhân mắc các bệnh suy giảm hệ miễn dịch như hivs.
Năm ngoái, giá thuốc Daraprim đã bị đẩy lên hơn 50 lần, từ 13,5 đô la lên 759 đô la một liều.
Sau khi công ty dược phẩm Turing vào thời điểm đó có được bản quyền của Daraprim.
Quyết định nâng giá một liều thuốc lên 5.000% của Turing đã gấp phải sự chỉ trích gay gắt.
Của truyền thông quốc tế.
Hiện Daraprim được Tổ chức Y tế Thế giới đưa vào danh sách các loại thuốc thiết yếu.